Sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, Minh khai nhận, rạng sáng ngày 7 tháng 5, Minh điều khiển xe đạp ngang qua nhà ông Vũ Ngọc Anh tại khóm Đông Thịnh 8, phường Mỹ Phước.
Phát hiện trước nhà có một chiếc xe máy không có người trông coi.
Lúc này Minh bẻ khóa cổng, đột nhập vào sân lấy chiếc xe rồi tẩu thoát.
Đến khoảng 15 h 20 phút cùng ngày, đang trên đường mang xe máy trộm được đi tiêu thụ.
Thì Minh bị lực lượng tuần tra kiểm soát công an phường Mỹ Phước bắt giữ cùng với tăng vật.
Được biết, Nguyễn Ngọc Minh là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2016-2021, công an các đơn vị địa phương đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Liên tiếp khám phá thành công nhiều vụ án lớn, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên cả nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tấn hàng các loại bánh kẹo, bim bim không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự kinh tế ma túy, công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An phát hiện và thu giữ.
Chủ sở hữu số hàng hóa trên là của ông Hồ Tân Kiện, trú tại xóm 8, xã Quỳnh Bá, huyện Quỳnh Lưu. Thấy họ lấy về thì mình cũng nghĩ lấy về như cái bình thường mình bán đấy thôi. Thấy họ có nguồn gốc đề trên chỗ hàng cũng Hà Nội, cơ sở sản xuất. Còn về chất lượng thì cái đó mình không biết, nếu mà như giờ phút này thì mình.